Thưa quý vị và các bạn, cũng giống như những người không khuyết tật, người khuyết tật cũng có nhu cầu di chuyển, đi lại để phục vụ các nhu cầu của cuộc sống và mưu sinh.
Việc tổ chức đào tạo, cấp giấy phép lái xe cho người khuyết tật khi đáp ứng đủ tiêu chuẩn là một trong những việc làm rất cần thiết và phù hợp với xu hướng của thế giới hiện nay.
Tại Việt Nam, công tác đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho người khuyết tật đã được tổ chức thực hiện và có nhiều điểm mới.
Tuy nhiên trên thực tế thì công tác này đang được thực hiện và được đón nhận ra sao từ phía cộng đồng người khuyết tật?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Trong những năm trở lại đây, trên khắp thế giới.
Hình ảnh những người khuyết tật được cấp giấy phép lái xe, được chủ động sử dụng các phương tiện giao thông như thế này đã dần trở nên quen thuộc.
Họ có thể lái xe máy, xe ô tô và thậm chí là xe tải nhỏ.
Tại Hoa Kỳ, việc cấp bằng lái xe cho người khuyết tật, đồng thời tạo điều kiện cho những người kém may mắn trong xã hội tham gia giao thông đã được thực hiện từ hơn chục năm nay.
Ở nhiều quốc gia khác trên thế giới như Canada, Anh, Đức, Pháp hay Ấn Độ, việc đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho người khuyết tật.
Cũng tích cực được triển khai.
Còn tại Việt Nam, từ trước đến nay, có rất nhiều người khuyết tật có mong muốn được học lái xe, dù không phải người khuyết tật nào sức khỏe cũng yếu và không đủ năng lực để lái xe.
Nhiều trường hợp chỉ bị khiếm khuyết rất nhỏ và họ vẫn sinh hoạt, làm việc bình thường như những người khỏe mạnh. Tôi rất muốn tham gia để thi bằng lái xe để khi ra đường mình có bằng lái thì nó đúng theo pháp luật, có bằng lái mới được lái. Khi mình tham gia giao thông ấy, thì.
Mình có được cái bằng lái xe mình thấy tự tin, hay là mình đối với những người khuyết tật chúng tôi thì kiểu cảm giác như thế là mình cũng rất là bình đẳng so với những người bình thường khác, cũng tham gia giao thông, cũng tuân thủ luật giao thông như mọi người bình thường. Có thể thấy, người khuyết tật vẫn cần có nhu cầu di chuyển, đi lại để phục vụ cho cuộc sống và công việc mưu sinh.
Nên việc được học và cấp giấy phép lái xe là rất cần thiết và phù hợp với xu hướng của thế giới.
Đứng trước thực tiễn trên, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư số 12/2017 TT BGTVT thay thế thông tư số 58/2015.
Quy định về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Trong thông tư này quy định về việc đào tạo, sát hạch đối với một số trường hợp đặc thù.
Và một điểm mới trong quy định về đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe là người khuyết tật cũng sẽ được cấp bằng lái ô tô tự động hạng B1.
Gồm ô tô chở người dưới 9 chỗ.
Xe tải dưới 3,5 tấn với xe số tự động.
Theo đó, người học phải có đủ điều kiện, hồ sơ theo quy định, phải đăng ký học tại cơ sở đào tạo được phép đào tạo.
Phải học đủ thời gian, nội dung chương trình đào tạo theo quy định, được tự học các môn lý thuyết.
Nhưng phải được kiểm tra, cấp chứng chỉ đào tạo. Cơ sở đào tạo sử dụng xe hạng B1 số tự động có đủ điều kiện của cơ sở đào tạo làm xe tập lái.
Việc nới quy định đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho người khuyết tật được coi là điểm mới.
Thực sự rất cần thiết và mang đầy tính nhân văn cho khoảng 8 triệu người khuyết tật ở Việt Nam.
Tạo điều kiện cho rất nhiều người khuyết tật được tham gia vào các hoạt động bình thường của xã hội.
Có cơ hội để thay đổi cuộc sống theo hướng tốt hơn.
Người khuyết tật cũng là một cái cộng đồng mà được nhà nước và các cơ quan pháp luật cũng như là các cơ quan rất là quan tâm.
Gần đây nhất thì có cái thông tư 12 năm 2017 của Bộ Giao thông Vận tải quy định về.
Việc là người khuyết tật được phép đào tạo sát hạch và cấp giấy phép lái xe hạng B1.
Đó thì đây chính là một cái tin vui cho những người khuyết tật và đó cũng là một cái thể hiện một cái tấm lòng nhân ái của xã hội.
Rất là quan tâm đến người khuyết tật.
Thì đối với bản thân tôi khi mà làm cái công tác tuyên truyền ở trên địa bàn quận.
Thì cũng đã tiếp cận với những cái quy định và triển khai.
Tới các anh chị ở bên hội người khuyết tật và được mọi người thì cũng hưởng ứng rất là nhiệt tình.
Chị Trần Thị Nhàn ở phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội là một người khuyết tật về vận động.
Với dạng khuyết tật của mình, chị vẫn có thể vận động, di chuyển và tự làm được mọi công việc sinh hoạt thường ngày.
Không chỉ chăm sóc con cái, dọn dẹp nhà cửa, chị cũng có thể làm may, kiếm thêm thu nhập để chăm.

Số lượng công việc ngày càng nhiều, nhu cầu di chuyển đi lại ngày càng cao hơn.
Chị mong được cấp giấy phép lái xe ô tô hạng B1 để có thể chủ động trong công việc của mình.
Thế nhưng mỗi khi làm thủ tục hay bày tỏ mong muốn của mình.
Chị lại bị từ chối với những lời khuyên không nên tham gia điều khiển loại phương tiện này.
Bên cạnh đó, việc có quá nhiều thủ tục để bảo đảm các tiêu chí, tiêu chuẩn theo quy định của pháp luật.
Như những người không khuyết tật cũng là một rào cản khiến chị phải e ngại mỗi khi có dự định đi làm giấy phép này.
Vướng mắc thì nhiều ạ, bởi vì là như bản thân tôi là người khuyết tật.
Thì cái việc mà xin đăng ký để thi lấy một cái bằng lái xe thì tôi cảm thấy là rất khó khăn.
Bởi vì tôi cũng tìm hiểu qua báo đài, qua mạng và qua bạn bè.
Thì người không khuyết tật thì đi thi bằng ô tô thì cũng đã khó rồi.
Nhưng chúng tôi thì khó hơn bởi vì là chúng tôi lại bị gặp phải những cái khuyết tật trên cơ.
Thể thì là lúc mà đi thi kiểm tra.
Qua các cái vòng loại của cái nơi mà cấp bằng ấy thì họ yêu cầu về sức khỏe.
Rồi yêu cầu về có thể sử dụng thao tác ở trên chiếc xe ô tô.
Thì là tôi nghĩ là chúng tôi gặp nhiều cản trở về cái việc bị khiếm khuyết của mình.
Chính những cái thông tư, những nghị định mới mà nhà nước mới ban hành.
Thì là có hỗ trợ cho những người khuyết tật chúng tôi được thi bằng này.
Được hòa nhập với cộng đồng, được sống theo pháp luật của nhà nước.
Và được đảm bảo cái quyền bình đẳng như mọi người không khuyết tật khác.
Cũng như chị Trần Thị Nhàn, anh Nguyễn Hồng Kỳ là một người khuyết tật vận động.
Hiện anh đang là vận động viên của bộ môn thể thao người khuyết tật Hà Nội.
Thuộc Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể dục Thể thao Hà Nội.
Đồng thời cũng là ủy viên thường trực của Hội Người Khuyết tật quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Với yêu cầu của công việc và nhu cầu đi lại, di chuyển.
Việc được cấp giấy phép lái xe luôn là mong muốn của anh.
Bởi vậy mà ngay khi có thêm thông tư mới quy định về đào tạo.
Sát hạch cấp giấy phép lái xe đối với các đối tượng đặc thù là người khuyết tật như anh.
Anh đã dành thời gian nghiên cứu và tìm hiểu để không chỉ giúp mình có thể nắm rõ được quy định.
Và các điều kiện có thể thực hiện được công việc này.
Mà còn có thể tư vấn, giúp đỡ cho những người đồng cảnh khác.
Chúng tôi cũng rất gặp rất nhiều khó khăn. Ví dụ chúng tôi đi xin thi bằng lái là hầu như không đủ sức khỏe thi bằng lái vì chúng tôi đã bị bên khuyết tật, thế là chúng tôi không đủ được sức khỏe thi. Nhưng từ sau khi chúng tôi sau buổi tập huấn thì chúng tôi cảm thấy là chúng tôi rất tự tin và hào hứng khi mình được phép thi bằng lái.
Để mình được hòa nhập với cộng đồng và có điều kiện để mà tự tin trong cuộc sống.
Chúng tôi cũng có thể di chuyển được xa hơn mà chúng tôi sẽ không bị vi phạm.
Về cái pháp luật của Việt Nam khi chúng tôi là những người đi xe hai bánh, xe A1 mà không có bằng lái.
Và có thể bọn tôi sẽ học thêm bằng lái xe ô tô để bọn tôi có thể đi được xa hơn.
An toàn cho chúng tôi hơn.
Hiện nay, việc người khuyết tật điều khiển xe máy được cải tiến thành ba bánh và lái ô tô.
Không phải là hiện tượng cá biệt.
Nhiều người trong số họ đang vi phạm pháp luật khi điều khiển phương tiện giao thông mà không có giấy phép lái xe.
Vì vậy, quy định người khuyết tật được đào tạo và tham gia sát hạch giấy phép lái xe.
Đặc biệt là giấy phép lái xe hạng B1 là việc làm cấp thiết để bảo đảm quyền lợi cho mọi công dân.
Tuy nhiên, dù ủng hộ về chủ trương cấp giấy phép lái xe hạng B1 xe số tự động cho người khuyết tật đủ điều kiện.
Nhưng các địa phương, các cơ sở đào tạo lái xe và các cấp chính quyền vẫn còn nhiều băn khoăn.
Nắm bắt rõ điều này nên cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam đang nỗ lực từng ngày để học hỏi.
Và tham gia các lớp tập huấn nhằm hiểu rõ hơn về các quy định bảo đảm an toàn khi tham gia điều khiển các phương tiện giao thông.
Sau khi mà được tham gia các lớp tập huấn về luật giao thông.
Và thi bằng lái xe các thứ ấy thì là tôi cảm thấy là mình hiểu biết được nhiều hơn.
Và có thể là cảm thấy tự tin hơn và nghĩ là mình có thể làm được như mọi người.
Tôi tin tưởng bản thân tôi nói riêng và cộng đồng người khuyết tật nói chung.
Khi đã đăng ký đi thi bằng lái và tham gia giao thông.
Thì tự tin vào bản thân mình, an toàn cho bản thân và cho.
Cộng đồng xã hội nói chung.
Một trong những lưu ý đối với cộng đồng người khuyết tật.
Là ngoài việc phải đáp ứng các điều kiện được quy định tại thông tư của Bộ Giao thông Vận tải.
Như phải là công dân Việt Nam, người nước ngoài được phép cư trú hoặc đang làm việc.
Học tập tại Việt Nam, đủ tuổi, có trình độ văn hóa theo quy định.
Thì cộng đồng người khuyết tật cũng phải đáp ứng đủ các điều kiện về sức khỏe.
Theo quy định tại Thông tư liên tịch 24/2015 của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế ban hành năm 2015.
đây là những quy định đã được đáp ứng
Được các đơn vị liên quan nghiên cứu, tham khảo luật người khuyết tật, công ước quốc tế.
Cũng như các tiêu chuẩn sức khỏe lái xe của một số nước trên thế giới và trong khu vực.
Để có tiêu chuẩn rõ ràng, phù hợp.
Để có một cái tấm bằng B1 hoặc là giấy phép lái xe mô tô.
thì các anh chị cũng phải đảm bảo những cái điều kiện
Khi mà chúng ta đã có được tấm bằng trong tay rồi.
Và chúng ta đã tham gia giao thông, đã hòa vào cái điều kiện chung rồi.
Thì điều đầu tiên là chúng ta phải chấp hành.
Luật giao thông một cách nghiêm chỉnh.
Cái thứ hai nữa là tuy có những cái điều dành riêng cho người khuyết tật.
Ví dụ như là làn đường dành riêng hoặc là những cái quy tắc để dành riêng cho người khuyết tật.
Thế nhưng mà các anh chị vẫn phải chú ý những cái đặc điểm chung khi mà tham gia giao thông.
Trên thực tế hiện nay, việc triển khai vấn đề đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Cho người khuyết tật vẫn còn những khó khăn như khó khăn về đầu tư phương tiện.
Con người để đào tạo, sát hạch lái xe cho người khuyết tật cùng một số vấn đề có thể phát sinh khác.
Vì vậy, để triển khai thành công thông tư này sẽ cần có sự quan tâm và chú ý của các cấp.
Ban ngành cùng sự nỗ lực của chính bản thân những người khuyết tật trong việc thực thi đúng.
Và đầy đủ các quy định cụ thể về việc đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho cộng đồng người khuyết tật.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tư mới nhất là thông tư số 12 năm 2017 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Thì chương 3 quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe đã có những quy định cụ thể về việc đào tạo sát hạch.
Đối với một số trường hợp đặc thù, trong đó có người khuyết tật. Cụ thể như sau.
Phần 4 La Mã về đào tạo sát hạch đối với một số trường hợp đặc thù quy định.
Điều 43. Đào tạo lái xe.
Đào tạo đối với người khuyết tật điều khiển xe mô tô ba bánh dùng cho người khuyết tật để cấp giấy phép lái xe hạng A1.
Người học có thể tự học lý thuyết và thực hành, trường hợp có nhu cầu học tập trung.
Đăng ký với cơ sở đào tạo để được học theo nội dung chương trình quy định. 2.
Đào tạo để cấp giấy phép lái xe hạng B1 số tự động.
Cho người khuyết tật có đủ điều kiện điều khiển xe tập lái hạng B1 số tự động của cơ sở đào tạo. A. Người học.
ba đào tạo để cấp giấy phép lái xe hạng b một số tự động cho người khuyết tật không đủ điều kiện điều khiển xe tập lái hạng b một số tự động của cơ sở đào tạo

Tạo. A. Người học phải có đủ điều kiện, hồ sơ theo quy định tại điều 7, điều 9 của thông tư này.
Phải đăng ký học tại cơ sở đào tạo được phép đào tạo.
Phải học đủ thời gian, nội dung chương trình đào tạo theo quy định.
Được tự học các môn lý thuyết nhưng phải được kiểm tra, cấp chứng chỉ đào tạo.
B. Cơ sở đào tạo có thể sử dụng ô tô của người khuyết tật để làm xe tập lái.
Ô tô của người khuyết tật phải có kết cấu phù hợp với việc điều khiển của người khuyết tật.
Bảo đảm các điều kiện theo quy định tại các điểm D, E, I và K khoản 2, điều 6, Nghị định số 65/2016 NDCP.
Quy định về điều kiện kinh doanh dịch vụ đào tạo lái xe ô tô và dịch vụ sát hạch lái xe.
Đào tạo lái xe mô tô hạng A1 đối với đồng bào dân tộc thiểu số có trình độ văn hóa quá thấp.
Sở Giao thông Vận tải xây dựng trình Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Ban hành hình thức đào tạo phù hợp điều kiện thực tế của địa phương.
Đối với vấn đề sát hạch lái xe, điều 44 quy định.
Sát hạch để cấp giấy phép lái xe mô tô hạng A1 cho người khuyết tật.
Đồng bào dân tộc thiểu số có trình độ văn hóa quá thấp do Sở Giao thông Vận tải.
Căn cứ nội dung và quy trình sát hạch đã được ban hành, xây dựng nội dung và phương án tổ chức sát hạch phù hợp.
Trình Ủy ban nhân dân cấp tỉnh xem xét, quyết định. 2.
Sát hạch để cấp giấy phép lái xe hạng B1 số tự động cho người khuyết tật.
Có đủ điều kiện điều khiển xe sát hạch hạng B1 số tự động của trung tâm sát hạch.
A. Người dự sát hạch phải có đủ hồ sơ.
Thực hiện đủ nội dung và quy trình sát hạch theo quy định tại trung tâm sát hạch có đủ điều kiện.
B. Người dự sát hạch sử dụng xe hạng B1 số tự động.
Có đủ điều kiện của trung tâm sát hạch làm xe sát hạch lái xe trong hình và trên đường.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtin.
Nhân dân org.